họ chưa em hiểu nhiều nên là họ cứ không sợ thấy rất là khó chịu
tại vì đi đường mà gặp các cảnh mà xe khách đổ lại mình đang đi với tốc độ nhanh

xe ô tô nó tốc độ có thể nó chạy chín mươi đến một trăm linh km trên giờ

bà con nó hay đi bộ theo dọc tuyến đường nhiều lúc cũng không kịp tránh gây nguy hiểm cho bà con
còn anh em lái xe thì không may là nó đột ngột phát nó đến cái thì thấy người thò ra không kịp phanh cũng không kịp tránh nữa như thế là nó quá nguy hiểm
Những hình ảnh sắc nét ghi lại rất rõ ràng toàn bộ hành vi vi phạm của các nhà xe trên tuyến.
Đều được lưu trữ tại trung tâm này để làm căn cứ xử lý vi phạm.
Sẽ sớm thôi.
Những thông báo phạt nguội này sẽ được gửi đến các chủ phương tiện, thậm chí nhiều thông báo sẽ được gửi về cùng một chủ.
Nếu các lái xe vẫn cố tình vi phạm như thế này.
Tiến hành tuyên truyền cho các nhà xe ở trên tuyến tiến hành cho ký cam kết.
Tuyệt đối là không được dừng đỗ đón trả khách ở trên tuyến.
Một mặt cũng đã phối hợp với lại cơ quan bảo trì vận hành đường cao tốc là tiến hành đóng lại.
Khép kín lại những cái hàng rào B40, tôn hộ lan hay là.
Cái hàng rào thép gai mà người dân, thứ nhất là người dân tự mở, tự phá để hạn chế cái việc người dân đi lên đường cao tốc để đón xe.
Mặt khác nữa là lực lượng trực sẽ phòng máy hệ thống giám sát sẽ thông báo những cái hành vi vi phạm.
Cho các tổ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ ở trên tuyến để từ đó mà dừng xử lý phương tiện.
Tại những cái vị trí mà trạm thu phí.
Lực lượng chức năng cũng khuyên cáo người dân cần dừng ngay việc lên cao tốc bắt xe khách.
Đây là hành vi vô cùng nguy hiểm, tiềm ẩn rủi ro tai nạn rất cao. Đừng chỉ vì một chút tiện lợi.
Mà tự đặt bản thân mình vào những tình huống nguy hiểm, cũng như tạo điều kiện cho các nhà xe vi phạm.